Trong bối cảnh dịch Covid-19 quay trở lại tại Đà Nẵng, khiến lần thứ hai giải vô địch bóng đá quốc gia V-League phải tạm hoãn.
Đây là quyết định hợp lý cho dù rất khó khăn của Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Tại trụ sở Liên đoàn bóng đá Việt Nam vừa diễn ra buổi gặp gỡ trao đổi báo chí về kế hoạch cụ thể cho bóng đá trong nước trong thời gian tới.
Đã có 4 câu lạc bộ đề xuất kết thúc sớm V-League 2020, công nhận chức vô địch cho câu lạc bộ Sài Gòn FC.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần bóng đá chuyên nghiệp Việt Nam VPF cho rằng V-League và giải hạng nhất quốc gia nên chỉ hủy, không tổ chức trong điều kiện bất khả kháng.
Các trận đấu tại vòng tứ kết cấp quốc gia đầu tháng 8 tới cho đến thời điểm này vẫn sẽ tổ chức và tiếp tục theo dõi sát sao dịch bệnh để có kế hoạch kịp thời.
Việc có mở cửa cho khán giả vào sân hay không là do ban tổ chức địa phương quyết định, căn cứ trên cơ sở chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh và thành phố.